Để chủ động ứng phó với cơn bão số 1, các ngành chức năng tỉnh Cà Mau đã đưa ra nhiều giải pháp nhằm ứng phó hạn chế thiệt hại xảy ra, đặc biệt là người và tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Tính đến 11 giờ ngày 2 tháng 1, Cà Mau còn 1.030 tàu cá đang hoạt động trên biển với hơn 7.200 người.
Hiện tại đã có hơn 2.550 tàu đang neo đậu tại bến, gần 460 tàu cá dưới 20 CV và trên 3.350 phương tiện thủy tham gia khai thác thủy sản ven bờ đã neo đậu ở nơi an toàn.
Đội tàu cứu hộ của tỉnh gồm 53 chiếc đang tập trung tại các cửa biển, sẵn sàng tham gia cứu hộ.
Đến nay, đơn vị đã liên lạc và giữ liên lạc được 100% tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các ngành chức năng tiến hành huy động tàu thuyền đang hoạt động.
Trên biển vào nơi an toàn, kêu gọi chuyển nhanh vào nơi an toàn. Hiện nay riêng cái việc mà đưa người lên bờ đó cũng là cái việc hết sức khó khăn bởi vì sóng gió. Chúng tôi đã cho những cái tàu lớn đó dùng dây, dùng phao chạy đến gần những cái tàu đó để mà quăng phao cho các cái thủy thủ trên các cái tàu nhỏ, rồi buộc dây vào để rồi là những thủy thủ đó là nhảy xuống biển.
Với lệnh nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi của Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã được thực thi từ trưa ngày 1 tháng 1.
Hiện đã có nhiều tàu thuyền vào neo đậu tránh trú tại các cửa biển lớn của Cà Mau như sông Đốc, Khánh Hội, Cái Đôi Vàm, Rạch Gốc.